Xâm lấn bởi cỏ cây dại. Trục đường Trần Duy Hưng cũng cùng chung một cảnh tượng. Cỏ cây dại đã mọc um tùm, che lấp một phần.